Trong quá trình chuyển đổi số hiện nay, những yêu cầu về tính cập nhật phải liên tục được đặt ra, không được để lạc hậu, đồng bộ phát triển cùng đất nước trong quá trình đổi mới cải cách hành chính, lấy sự hài lòng của người dân là trung tâm, qua đó tạo sự lan tỏa trong công tác quản lý nhà nước hiện nay.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương đến thăm, động viên với cán bộ chiến sĩ tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an hoàn toàn ủng hộ nhất trí với Ban Tổ chức Trung ương trong việc xây dựng hệ thống dữ liệu về tổ chức bộ máy, biên chế, cán bộ, công chức, viên chức theo từng bước.
Đề nghị của Ban Tổ chức Trung ương muốn xây dựng hệ thống dữ liệu về tổ chức bộ máy nhà nước, về tổ chức đảng đảng viên, chúng tôi hoàn toàn ủng hộ. Có thực tế rồi, chúng ta cứ từ cái thực tế của mình sẽ trao đổi. Đấy, với cái đầu bài, với cái bài toán mà Ban Tổ chức Trung ương các anh các chị đặt ra, đấy, thì bên này sẽ cùng phối hợp. Đấy, phần cứng phần mềm thế nào, đấy, bài toán thế nào, lời giải thế nào để đáp ứng được với cái yêu cầu đó. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh sẽ chỉ đạo các đơn vị tích cực phối hợp, trong đó sẽ cử các chuyên gia hỗ trợ thực hiện xây dựng dữ liệu, bảo đảm tính an ninh an toàn trong kết nối chia sẻ.
Đồng thời, Bộ Công an sẽ huy động lực lượng tham gia cùng lực lượng Ban Tổ chức Trung ương trong việc làm sạch, cập nhật dữ liệu đầy đủ chính xác.
Dữ liệu liên quan đến công tác tổ chức cán bộ ngay từ cấp cơ sở, đảm bảo thực hiện dự án hiệu quả, chất lượng.
Sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cùng đoàn công tác Bộ Công an đã tới kiểm tra công tác triển khai thực hiện phân cấp đăng ký xe mô tô, xe ô tô tại Công an huyện Nam Trực, Công an xã Nam Thanh, huyện Nam Trực và công tác giam giữ tại trại tạm giam Công an tỉnh Nam Định.
Đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra.
Công tác triển khai, bố trí cán bộ, trang thiết bị và tiếp nhận hồ sơ đăng ký xe tại đội cảnh sát giao thông trật tự và công an xã Nam Thanh, huyện Nam Trực.
Trình tự khai thác sử dụng phần mềm đăng ký xe, đảm bảo công tác bảo mật và tiếp nhận sử dụng thông tin về dịch vụ công mức độ 3, 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đã được các cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự Công an huyện Nam Trực và Công an xã Nam Thanh sử dụng thành thạo, đáp ứng tốt yêu cầu công tác.
Trước sự chứng kiến của đoàn công tác, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nam Trực và công an xã Nam Thanh đã thực hiện đăng ký xe ô tô dân.
Chỉ trong vòng chưa đầy 2 phút, mọi thao tác đã hoàn tất, rất dễ dàng, thuận tiện để cấp biển số xe cho công dân, được đoàn công tác và nhân dân ghi nhận.

Đã đến kiểm tra làm việc tại trại tạm giam công an tỉnh Nam Định.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Xuân Đức, Phó Cục trưởng làm trưởng đoàn, đã tiến hành kiểm tra công tác triển khai phân cấp đăng ký phương tiện giao thông tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Đoàn công tác của Cục Cảnh sát Giao thông đã kiểm tra tại công an một số xã trên địa bàn huyện Văn Giang, công an huyện Khoái Châu và công an xã Tân Dân huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo công an hai huyện và các đồng chí trưởng công an xã báo cáo với đoàn công tác về công tác chuẩn bị triển khai việc phân cấp đăng ký phương tiện giao thông, đồng thời kiến nghị đề xuất với đoàn một số giải pháp nhằm tạo thuận lợi cho công tác triển khai tại địa phương.
Theo đó, chỉ trong một thời gian ngắn, Công an tỉnh và công an các địa phương được phân cấp đã gấp rút chuẩn bị các điều kiện cần thiết để sẵn sàng phục vụ người dân đến làm thủ tục đăng ký phương tiện. Cùng với đó, chủ động phối hợp với các cơ quan thông tin đại chúng đẩy mạnh công tác tuyên truyền về ý nghĩa, sự tiện ích của việc phân cấp đăng ký phương tiện, thông báo rộng rãi để người dân nắm được thông tin cụ thể về các đơn vị được phân cấp, thẩm quyền phân cấp, đảm bảo cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân thực hiện việc đăng ký phương tiện một cách thuận lợi.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay, Thông tư 15 của Bộ Công an thực hiện việc phân cấp công tác đăng ký xe ô tô và xe mô tô cho công an cấp huyện và công an cấp xã chính thức có hiệu lực. Đây là bước cải cách hành chính lớn của Bộ Công an nhằm giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức, chi phí và để phục vụ tốt nhất cho người dân.
Và ngay trong sáng ngày hôm nay, 3.410 trong toàn quốc đã triển khai việc đăng ký cấp biển số xe máy và công an huyện cũng đồng thời thực hiện việc đăng ký cấp biển số xe ô tô. Phấn khởi, hài lòng và thuận lợi, đó là cảm nhận chung của rất nhiều người dân trong ngày đầu thực hiện việc đăng ký cấp biển số xe.
Vân Nội là một trong 183 xã của thành phố Hà Nội được phân cấp triển khai việc đăng ký xe máy. Tất cả các quy trình thủ tục đều được công an xã trực tiếp thực hiện.
Khoảng 10 phút, anh Hiếu đã hoàn tất việc đăng ký và được cấp ngay biển số xe. Trước kia thì đăng ký xe phải đăng lên ký đội giao thông của huyện, thì đi lại rất là xa xôi và khó khăn. Bây giờ chuyển thủ tục đăng ký xe về.
Công an xã đã được trang cấp như tất cả các hệ thống đường truyền, tập tài khoản và cơ sở vật chất phục vụ việc đăng ký xe.
Theo ghi nhận trong ngày hôm nay.
Người dân tại nhiều địa phương.
Cảm thấy vui mừng và phấn khởi vì lần đầu tiên được thực hiện việc đăng ký xe ngay tại xã, huyện.
Thủ tục đơn giản và không phải chờ đợi như trước đây.

Công an cấp xã, huyện, lực lượng công an đã tiến hành tập huấn cho hơn 13.000 cán bộ về nghiệp vụ, quy trình công tác, rà soát các điều kiện về cơ sở vật chất, trụ sở làm việc, phương tiện kỹ thuật, nguồn nhân lực, bố trí địa điểm, kho lưu trữ hồ sơ, nơi tiếp nhận, giải quyết hồ sơ và thực hiện thủ tục đăng ký xe.
Thời điểm này, công an các địa phương đã bảo đảm triển khai thực hiện việc đăng ký cấp biển số xe cho người dân một cách tốt nhất.
Nhiều khi là bà con phải xếp hàng dài chờ đợi rất mất việc, rất mất thời gian.
Nhưng nay mà Bộ Công an đã phân cấp về đăng ký ô tô cho công an cấp huyện và đăng ký mô tô, xe máy cho công an cấp xã thì đối với huyện Tam Đảo thì nhân dân các dân tộc trên địa bàn huyện Tam Đảo là rất vui mừng, phấn khởi.
Đã tổ chức hai cái lớp tập huấn cho 287 đồng chí của lực lượng công an cảnh sát giao thông của công an cấp huyện và công an cấp xã.